Và cho đến thời điểm hiện tại thì đây là trường hợp bệnh nhân sơ sinh đầu tiên và nhỏ tuổi nhất tại Việt Nam mắc COVID-19.
Cháu bé cũng là một trong 4 trường hợp bệnh nhi COVID-19 đầu tiên được công bố khỏi bệnh trong số 42 bệnh nhi hiện nay đang được điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 2.
Bệnh nhi vào nhập viện trong tình trạng có biểu hiện nôn trớ và đi ngoài phân lỏng.
Xác định đây là trường hợp thuộc nhóm nguy cơ cao, cho nên các bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai đã đặc biệt quan tâm theo dõi sát sao các chỉ số sinh tồn, các biểu hiện bất thường của bệnh nhi.
Cùng với đó, ekip tư vấn hỗ trợ cho mẹ bệnh nhân cách chăm sóc vệ sinh tránh để lây nhiễm bệnh chéo.
Sau 10 ngày được điều trị theo dõi theo phác đồ thì bệnh nhi đã có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần liên tiếp và đủ điều kiện ra viện.
Mẹ của bệnh nhi cũng có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần liên tiếp và được ra viện cùng với con.
Thưa quý vị, trong lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị thì ý thức của mỗi người dân là vô cùng quan trọng.
Những hành vi thiếu trung thực.
Trong khai báo y tế hay là thiếu hợp tác, vi phạm các quy định về phòng chống dịch đều sẽ bị lên án và xử lý theo đúng quy định.
Mọi thông tin đáng chú ý trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hà Nội.
Có tình trạng là một số người dân không trở về từ vùng dịch, thế nhưng lại kê khai y tế đi từ Hải Dương để được xét nghiệm SARS-CoV-2.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng, đây là hành vi gian lận có chủ ý và phải xử phạt theo quy định.
Trong 2 ngày qua.
Hà Nội tích cực rà soát và khẩn trương xét nghiệm cho người dân trở về từ Hải Dương.
Đáng chú ý, con số người dân trở về từ Hải Dương đã tăng gấp 5 lần so với dự kiến.
Báo cáo tại cuộc họp, Sở Y tế Hà Nội cho biết, đến nay, thành phố đã rà soát được 2.207 người về từ Cẩm Giàng, Hải Dương từ ngày 15 tháng 1.
Tổng số người về từ các nơi khác của Hải Dương từ ngày 2 tháng 2 đến nay, sơ bộ là 36.962 người.
Con số đầu tiên dự báo chúng tôi dự báo khoảng 10.000 nhưng mà chiều hôm qua lên 26.000.
Và bây giờ đến 31 ngàn, mà nếu như tốc độ này thì có thể tới 50 ngàn.
Đây là vấn đề mà chúng tôi nghĩ là ý kiến đồng chí Phó Chủ tịch trưởng ban vừa có ý kiến.
Như vậy là con số chúng ta phải kiểm soát lại.
Chứ nếu không có thì một là lãng phí, thứ hai là chúng ta không đảm bảo được cái thời gian để thực hiện.
Cũng tại cuộc họp, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho rằng.
Thời gian qua, Hà Nội đã có những giải pháp kịp thời, từng bước nâng mức phòng dịch, kiểm soát không để dịch bệnh lây lan.
Dù số người trở về Hà Nội sau Tết có gia tăng.
Nhưng Hà Nội phải hoàn thành rà soát xét nghiệm người dân trở về từ Hải Dương trong ngày 20 tháng 2.
Theo đúng chỉ đạo của thành phố.
Những trường hợp khai báo không trung thực sẽ bị xử phạt nghiêm theo quy định.
Mà chúng tôi đã giao cho Nam Từ Liêm xử lý một trường hợp xử phạt hành chính.
Một trường hợp là 2009, bệnh nhân 2009 nhớ rồi.
Và vẫn đang tiếp tục không? Đang tiếp tục được hoàn thiện hồ sơ.
Nếu mà ở mức độ hình sự thì nâng lên hình sự.
Bởi vì một ca bệnh đó gây thiệt hại thành phố.
Rất nhiều về vấn đề tài chính, ảnh hưởng đến cuộc sống của rất nhiều người.
Cho nên công việc này nó không thể nó trục lợi về mặt cơ chế.
Không đúng đối tượng.
Tại cuộc họp, Sở Văn hóa Thể thao cũng cho biết để phục vụ tín ngưỡng của người dân.
Vừa phòng dịch, một số cơ sở tôn giáo sẽ thực hiện cầu an trực tuyến phục vụ người dân trong ngày rằm.
Sở cũng chỉ đạo các trung tâm huấn luyện thể thao của thành phố tiếp tục đóng cửa.
Chưa đón các vận động viên.
Tạm thời đến ngày 28 tháng 2, chờ chỉ đạo tiếp theo của thành phố.
Các vận động viên sẽ được hướng dẫn tập luyện trực tuyến.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số ca bệnh mắc mới tiếp tục phát sinh.
Tỉnh Hải Dương yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo rà soát, đánh giá hoạt động của các tổ Covid cộng đồng.
Đảm bảo mỗi tổ phụ trách từ 60 cho đến 70 hộ gia đình.
Nhằm tăng cường hiệu quả giám sát, theo dõi sức khỏe cộng đồng.
Những tổ Covid cộng đồng tại các địa phương đã và đang góp phần nâng cao hiệu quả phòng chống dịch Covid-19. Ngay từ sáng sớm, tổ Covid cộng đồng số 2 tại khu dân cư Nguyễn Văn Trỗi, thị trấn Nam Sách đã khẩn trương lên đường thực hiện nhiệm vụ. Dù tuổi cao nhưng với sự quyết tâm, nhiệt huyết chung tay đẩy lùi Covid-19, các thành viên vẫn làm việc như không biết mệt mỏi. Nhờ tổ Covid cộng đồng.
Kịp thời truy vết được 1 F1 và 12 F2 có liên quan đến ổ dịch tại xã Nam Tân, huyện Nam Sách. Thực hiện cái chỉ thị của cấp trên thì là tổ Covid cộng đồng của khu Nguyễn Văn Trỗi chúng tôi.
Thì là cũng đã trong cái thời gian vừa qua là cũng đã đi rà từng ngõ, gõ từng nhà để coi như là thực hiện đúng cái chỉ thị coi như là của cấp trên đề ra.
Chị em chúng tôi cũng đã đi coi như là rà hết tất cả các khu, là cũng thăm dò xem là những cái trường hợp mà từ những cái hộ dân mà người ta về ăn Tết ấy.
Mọi gia đình ở khu chúng tôi thì tôi thấy là hoàn toàn.
Đều chấp hành nghiêm cái chính sách của chính quyền cũng như là của tỉnh ủy đề ra.
Để làm sao dịch bệnh không bùng phát và được khống chế.
Còn tại khu dân cư số 1 phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Ngay sau khi hội ý triển khai nhiệm vụ trong ngày.
Các thành viên của tổ covid cộng đồng của khu dân cư lại tỏa đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người để nắm bắt tình hình, tuyên truyền phòng chống dịch.
Tổ covid cộng đồng tại khu dân cư đã giả.
Soát kịp thời 3 F1 và 13 F2 có liên quan đến ổ dịch tại thành phố Chí Linh và huyện Cẩm Giang.
Với những trường hợp F2, tổ covid cộng đồng giám sát mỗi ngày hai lần.
Yêu cầu ở yên trong nhà tự theo dõi sức khỏe.
Tinh thần của những người phục vụ cái Covid cộng đồng này.
Thực ra mọi người đều là quyết tâm mà mong muốn làm sao mà triệt để.
Trong cái đợt này là triệt để không xảy ra một cái vụ nào để lây nhiễm trong cộng đồng nữa.
Và chúng tôi có một cái suy nghĩ là.
Chung của mọi người mà giữ cho gia đình họ là chính là giữ được gia đình mình.
Do vậy mà mọi người dân, mọi người trong cái tổ Covid cộng đồng đều tích cực và đều giám sát từng ngày.
Trong thời gian tới, để các tổ covid cộng đồng tiếp tục phát huy hiệu quả.
Rất cần sự quan tâm, động viên đến lực lượng này.
Bởi đặc thù đều là người cao tuổi.
Nhưng với quyết tâm cùng cả hệ thống chính trị, cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Họ đã không quản ngại khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ.
thưa quý vị bên cạnh công tác phòng chống dịch covid mười chín
Thì việc ngăn chặn nạn tin giả liên quan đến tình hình dịch bệnh cũng rất đáng được quan tâm.
Tại Hải Dương, một đối tượng đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Nhằm bôi nhọ lực lượng công an trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa bị công an huyện Cẩm Giang phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 12 h 15 phút ngày 19 tháng 2, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phát hiện trên tài khoản Facebook Thiện Dung.
Đăng tải thông tin sai sự thật.
Vu khống công an huyện Cẩm Giàng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Với nội dung là công an huyện Cẩm Giang thu 250.000 đồng.
Để cấp giấy ra vào thị trấn Lai Cách.
Qua xác minh, công an huyện Cẩm Giang xác định tài khoản Facebook trên.
Là của Nguyễn Thị Hài, sinh năm 1983, quê huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Hiện trú tại khu dân cư Hoàng Đường, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn SD Global.
Có trụ sở tại khu công nghiệp Đại An mở rộng.
Quá trình làm việc, Hải đã thừa nhận sai phạm, gỡ thông tin sai sự thật.
Và đăng bài công khai xin lỗi lực lượng công an.
Công an huyện Cẩm Giang đã xử phạt vi phạm hành chính Nguyễn Thị Hải.
Số tiền 7,5 triệu đồng về hành vi đăng tải, cung cấp, chia sẻ thông tin.
Giả mạo, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Theo điều 101 Nghị định 152 020 NDCP của Chính phủ.
Tin giả cũng là một trong những vi phạm phổ biến trong mùa dịch.
Từ năm ngoái đến nay đã có không ít trường hợp.
Bị xử phạt vì hành vi này, không phải chỉ vì vi phạm pháp luật.
Mà còn nặng hơn là còn gây hoang mang trong cộng đồng.
Mới đây, với việc đăng tải thông tin sai sự thật, văn bản chỉ đạo.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về việc cho phép học sinh.
trên địa bàn tỉnh tiếp tục nghỉ học sau tết nguyên đán tân sửu hai nghìn hai mươi một
Để phòng chống dịch covid mười chín, hai cá nhân tại tỉnh Lào Cai và Thái Nguyên.
Đã bị cơ quan công an triệu tập để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Khoảng ngày mùng 4, mùng 5 Tết Nguyên đán, mạng xã hội Facebook và nhóm kín Zalo.
Đăng tải hình ảnh chụp văn bản số 526 UBNZVX ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Hai mươi một của Ubnd tỉnh Lào Cai về việc tiếp tục kéo dài thời gian nghỉ học.
Của học sinh để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sau khi phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo kiểm tra.
Cơ quan công an xác định văn bản trên đã được chỉnh sửa không đúng sự thật.
Sau khi rà soát truy tìm, Công an tỉnh Lào Cai đã triệu tập nam thanh niên.
Sinh năm 2007, trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, là người đăng tải.
Công văn giả lên mạng xã hội tới làm việc.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên thừa nhận đã dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh.
Để sửa công văn nói trên, sau đó chia sẻ lên Facebook cá nhân. Qua xác minh truy xét, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã mời và làm việc với một học sinh lớp 10 trên địa bàn thành phố Thái Nguyên để làm rõ hành vi chỉnh sửa văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên và đăng tải lên mạng.

cũng đã mời và làm việc với một học sinh lớp mười trên địa bàn thành phố thái nguyên

và đăng tải lên mạng xã hội
qua trình làm việc học sinh này khai nhận ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
đã vào nhóm chat bạn bè trên mạng xã hội tải văn bản của ủy ban nhân dân tỉnh thái nguyên

đến ngày hai mươi chín tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
tiếp đó học sinh này gửi bản đã chỉnh sửa vào nhóm chat với mục đích trêu đùa
hình ảnh văn bản giả mạo sau đó bị phát tán lên mạng xã hội

Theo nhận định của cơ quan chức năng, trong dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu của người dân về quê ăn Tết sẽ giảm nhiều.
Do khi nhập cảnh về nước sẽ phải cách ly y tế 14 ngày và khó quay lại xuất cảnh qua Campuchia.
Nhưng suốt những ngày Tết Nguyên đáng vừa qua, người dân vẫn liên tục nhập cảnh về nước.
Từ ngày 30 Tết đến nay, thành phố Hà Tiên đã tổ chức tiếp nhận và hiện đang cách ly 45 người dân nhập cảnh về nước qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Để tiếp nhận cách ly số người dân về nước trong suốt dịp Tết Nguyên đáng.
Ban chỉ huy quân sự thành phố đã phân công các lực lượng thường trực, lực lượng dân quân tự vệ dự bị.
Động viên luân phiên ứng trực để luôn đảm bảo người và phương tiện vật chất cho khu cách ly.
Thành phố Hà Tiên đã tổ chức cách ly cho 3.825 công dân, hoàn thành cách ly 2.300.
Và hiện nay vẫn đang còn 140 công dân đang thực hiện cách ly tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến cô gái chọn trang phục phản cảm chụp ảnh tại chùa Cầu Hội An.
Công an tỉnh Quảng Nam đã vào cuộc điều tra danh tính.
Bộ ảnh của cô gái mặc áo hở ngực chụp cạnh một bé trai tại di tích này đã gây phản ứng tiêu cực trong dư luận thời gian qua.
Cô gái chụp ảnh với trang phục hở ngực sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, thành phố Hội An đã có văn bản đề nghị Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam.
Làm việc với Sở Thông tin Truyền thông tp hcm để có biện pháp răng đe những hành vi vi phạm này.
Phòng thông tin truyền thông Hội An cho biết đang tiếp tục liên hệ với Huế, Đà Nẵng.
Nơi cô gái này mặc trang phục như trên đi qua để thu thập thêm thông tin.
Yêu cầu nhân vật này gỡ các hình ảnh phản cảm khỏi mạng xã hội.
Trong ngày 15 tháng 2 tức mùng 4 Tết, mạng xã hội chia sẻ hình ảnh cô gái mặc phản cảm.
Tạo dáng cùng một cậu bé bên trong và phía trước di tích chùa Cầu.
Theo Phòng Thông tin Truyền thông thành phố Hội An, đây là di tích văn hóa thế giới.
Nên những hình ảnh của cô gái này không thể chấp nhận.
Trong tháng 3 tới, Võ Lâm, Tân Khánh, Bà Trà tại tỉnh Bình Dương sẽ chính thức được công nhận là trở thành di sản.
Đây là môn võ thứ hai sau võ cổ truyền Bình Định có được vinh dự này.
Văn bản công bố đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ký.
Cụ thể quyết định tri thức dân gian, nghệ thuật trình diễn dân gian Võ Lâm Tân Khánh Ba Trà.
Thuộc phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên và các phường Bình Chuẩn, Bình Nhâm, Bình Hòa.
Hưng Định, thành phố Thuận An và phường Phú Hòa Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Thuộc tỉnh Bình Dương vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Võ Lâm Tân Khánh ra đời ở Nam Bộ để người dân chống thú dữ.
Đến thế kỷ thứ 19, một nữ hậu duệ của tướng Tây Sơn cùng gia đình đến vùng đất Bình Chuẩn.
Và Tân Phước Khánh, tỉnh Bình Dương, truyền dạy những đòn thế cho người dân địa phương.
Đồng thời kết hợp võ xưa, hình thành nên môn phái Võ Lâm Tân Khánh Ba Trà.
Vừa rồi là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam, còn bây giờ Hoàng Trí xin mời quý vị.
Sẽ cùng tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Theo đó, Bộ Công an không còn quy định trang bị bình chữa cháy trên xe ô tô từ 4 đến 9 chỗ ngồi.
Mà chỉ áp dụng đối với xe từ 10 chỗ trở lên, xe rơ móc hoặc sơ mi rơ móc chở khách được kéo bởi xe ô tô, máy kéo.
Danh mục định mức trang thiết bị phòng cháy chữa cháy cũng có sự thay đổi.
Đáng lưu ý là Bộ Công an không còn quy định các loại xe trên phải trang bị bộ dụng cụ phá rỡ chuyên dùng.
Như là kìm cộng lực, búa xà beng, găng tay chữa cháy, khẩu trang lọc độc như là trước đây. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện xử lý tài xế và chủ xe ô tô nhồi nhét khách trên đường vào Nam, tổng mức phạt trên 51 triệu đồng. Cụ thể vào khoảng 16 giờ chiều ngày 19.

Nhằm ngăn chặn tình trạng lái xe uống rượu bia vẫn điều khiển phương tiện giao thông.
Nhất là thời điểm sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn thành phố Hà Nội đã vào cuộc kiểm tra xử lý quyết liệt.
Bên cạnh một số trường hợp chấp hành nghiêm Nghị định 100 thì vẫn còn rất nhiều người bị phạt do vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt là tại các khu vực ven nội thành Hà Nội. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Một trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 0,054 mg trên lít khí thở là số mà máy đo nồng độ cồn ghi được.
Vi phạm đã rõ ràng, tuy nhiên người đàn ông này không nhận lỗi mà còn sử dụng.
Mối quan hệ hoặc vị trí công tác của bản thân gây áp lực lên tổ công tác phải bỏ qua vi phạm của mình. Trong năm 2021 thì.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt đến từng cán bộ cảnh sát đến cán bộ của phòng rằng là riêng đối với những trường hợp không đội mũ bảo hiểm và nồng độ cồn là sẽ xử lý nghiêm minh và không có nhân nhượng, vì nó là một trong những nguyên nhân chính hàng đầu dẫn đến cái việc là tai nạn giao thông. Cho nên rằng là trong cái dịp Tết Nguyên đán này thì phòng cảnh sát giao thông đã tăng cường quân số.
Ứng trực làm việc trên các tuyến đường để xử lý nghiêm những hành vi mà sử dụng nồng độ cồn mà vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện.
Còn đây là một trường hợp khác cũng bị xử lý liên quan đến nồng độ cồn.
Được đội cảnh sát giao thông số 12 công an thành phố Hà Nội phát hiện xử lý.
Với lý do đi chúc Tết, gặp bạn bè nên sử dụng một chút rượu.
Nhưng ở mức máy đo ghi nhận lên tới 0,212 mg trên lít khí thở.
Người đàn ông này đã bị phạt lên tới hàng triệu đồng.
Không chỉ thời điểm trước, trong và sau Tết, ngay trong những ngày thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn liên tục tiến hành các buổi tuần tra xử lý vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Và cũng không khó để bắt gặp các trường hợp vi phạm liên quan đến lỗi này.
Tuy rằng chế tài xử phạt đã nặng nhưng vẫn có những người còn chủ quan.
Chưa ý thức được tác hại khi sử dụng.
Rượu bia mà vẫn điều khiển phương tiện.
Hy vọng rằng sang năm 2021 thì người dân tiếp tục là chuyển biến trong nhận thức khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là không sử dụng rượu bia để điều khiển phương tiện.
Bởi đây là một trong những cái yếu tố để dẫn đến những vụ tai nạn giao thông rất thảm khốc.
Đã xảy ra trên địa bàn, không chỉ địa bàn Hà Nội.
Mà trên các địa bàn các tỉnh thành khác trong cả nước.
Tôi cho rằng là cần phải duy trì một cách thường xuyên liên tục thì sẽ đánh vào ý thức của người tham gia giao thông.
Tự họ phải thấy là an toàn để bảo vệ cho chính họ và cho xã hội.
Thì cái trật tự an toàn giao thông sẽ được nâng cao trong thời gian tới.
Việc xử lý nghiêm không có ngoại lệ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối với những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Phần nào khiến nhiều người dân dần có ý thức hơn.
Không dám sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Từ đó cũng giảm các vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Nhưng bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Rất cần mỗi người nêu cao ý thức khi tham gia giao thông và đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đến với một thông tin về giáo dục.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký quyết định.
phê duyệt kế hoạch tuyển sinh vào lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Dự kiến sẽ diễn ra vào hai ngày 29 và 30 tháng 5 với phương thức thi tuyển.
Điểm mới đáng chú ý trong kỳ thi tuyển sinh năm nay là mỗi học sinh.
Sẽ được đăng ký nguyện vọng dự tuyển vào ba trường trung học phổ thông công lập.
Trong đó nguyện vọng 1, nguyện vọng 2 phải thuộc khu vực tuyển sinh mà học sinh có hộ khẩu thường trú.
Nguyện vọng 3 có thể thuộc một khu vực tuyển sinh bất kỳ.
Học sinh không được thay đổi nguyện vọng dự tuyển sau khi đã đăng ký.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ tổ chức một kỳ thi chung vào lớp 10.
Cho tất cả các trường trung học phổ thông công lập.
Kỳ thi gồm 4 bài thi độc lập thuộc các môn toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và bài thi thứ tư, trong đó có bài thi thứ tư được chọn ngẫu nhiên thuộc một trong 6 môn.
Đó là vật lý, hóa học, sinh học, lịch sử, giáo dục công dân, địa lý.
Thưa quý vị, chỉ mới đây thôi, vào năm 2020, Trà Leng, một xã miền núi xa xôi.
Của huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã trở thành cái tên gắn với thảm họa thiên tai.
Khiếp khi mà cuối tháng 10, vụ sạt lở kinh hoàng tại đây đã xóa sổ hàng chục ngôi nhà.
Khiến cho 23 người chết và mất tích.
Thế nhưng sau 4 tháng quay trở lại Trà Leng trong những ngày đón năm mới Tân Sửu.
Ít ai có thể tin được rằng chỉ trong một thời gian ngắn, rất ngắn.
Một ngôi làng mới đã được lập nên.
Người dân tại làng Ông Đề đã được đón một cái Tết trong những ngôi nhà vững chãi kiên cố.
Cuộc sống mới đã dần hồi sinh trên mảnh đất này.
xã trà leng
Trở lên.
Đi qua khu vực ảm đạm nóc ông Đề, nơi toàn bộ ngôi làng bị xóa sổ.
Sau vụ sạt lở kinh hoàng chưa tới 5 cây số, một ngôi làng mới đã hiện ra đầy ngỡ ngàng.
Chỉ trong vòng một tháng rưỡi, 27 ngôi nhà đã được dựng lên.
Ngôi nhà đầu tiên hoàn thiện đã được trao tặng, bàn giao cho bà con.
Ngay trước thời điểm Tết Nguyên đán Tân Sửu 5 ngày.
Vợ chồng ông Hồ Văn Đề.
Có 8 người thân chết và mất tích.
Tết này đã có chỗ để ở và thờ tự người đã khuất.
Trải qua những đau đớn tột cùng, người đàn ông này hiểu.
Ông cần phải mạnh mẽ để là chỗ dựa cho con cháu, cho lớp trẻ.
Với ông, cuộc sống là phải nhìn về phía trước.
Cái cũ đã trải qua rồi, mình lấy cái thẻ mới.
Ăn ủi mới. Đấy, cái này đây là trái cái lấy cái năm mới những bộ túi ra sục yêu.
Và phải chúc tôi xuân cái năm mới để tôi xuân bố và dồi dào.
Tất cả là bà con xóm làng nữa, các cộng đồng nữa.
Đảng Cộng sản, Đảng giai cấp công nhân.
Nhân dân phải lao động.
Dọn dẹp, sắp xếp nhà cửa như cách mà họ gói ghém lại những ngổn ngang đã trải qua.
Để đón năm mới.
Niềm vui của đồng bào Trà Len trong những ngày đầu xuân.
Chính là những sự sẻ chia, đồng hành mà họ đã được đón nhận.
Năm mới thì mình đã có một ngôi nhà mới thì chắc chắn là mình phải vui vẻ hơn.
Đảng, Nhà nước đã quan tâm như thế thì mình không biết là cảm ơn Đảng, Nhà nước như thế nào.
Ngoài 13 hộ dân được nhận nhà trước Tết, toàn bộ người dân Trà Len mất nhà vẫn sẽ ở.
Tại những khu vực nhà tạm trong Tết này, bởi số nhà đang xây dựng sẽ được bàn giao.
Trong quý i năm 2022.
Nhưng không vì thế mà đồng bào bớt đi niềm vui bởi những sự quan tâm chăm lo của chính quyền địa phương.
Và bởi những niềm tin, hy vọng của họ vào một năm mới.
Qua năm mới này sẽ cố gắng làm ăn để nuôi vợ con học hành, chăn nuôi trồng trọt.
Nếu ví dụ nếu mà có tiền thì cũng chăn nuôi trang trọng trở lại cuộc sống bình thường.
Những ngày Tết.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Trà Len luân phiên trực tại đơn vị thăm hỏi bà con.
Riêng Thượng úy Lê Minh Phước, trưởng công an xã.
Anh đã quyết định không về nhà mà ở lại để đón Tết cùng với đồng bào.
Trao đổi với vợ thì vợ cũng thống nhất và sẽ cùng vợ và hai đứa con sẽ ở lại với bà con.
ở lại chỗ phòng làm việc thì trong những ngày thiên tai mưa bã thì bà con rất nhiều khó khăn
Thì trong những ngày thiên tai mưa bão thì bà con rất nhiều khó khăn.

Mất mát đau thương rất nhiều và tư tưởng của bà con thì thực sự có một để họ quên đi cái nỗi đau đó thì cũng rất khó.
Mùa xuân mới đã về với Trà Len ở sắc vàng của những chậu cúc.
Sắc đỏ của mái tôn những ngôi nhà mới và ở.